Chiến tranh đã lùi xa gần 40 năm, nhưng trên vùng đất cực bắc của Tổ quốc Hà Giang, hậu quả của chiến tranh để lại vẫn vô cùng nặng nề.
Hiện địa phương này có gần 100.000 ha đất nằm dọc theo chiều dài biên giới Việt Trung bị ô nhiễm bom mìn, vật nổ, gây ảnh hưởng đến sinh kế của người dân mà còn khó khăn trong việc quy tập hài cốt liệt sĩ.
Xã biên giới Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên có đường biên giới dài 8,4 km. Nơi đây từng là cao điểm ác liệt trong những năm tháng chiến tranh.
Vì vậy, mặc dù chỉ có gần 3.000 nhân khẩu, nhưng xã lại có tới hơn 4.900 hecta đất bị ô nhiễm bom mìn. Anh Mua Xính Thào bị tai nạn bom mìn khiến chân trái bị cưa cụt dưới gối.
Gia đình vốn đông con, thuộc diện hộ nghèo, kể từ khi bị thương phải cưa bỏ chân trái, cuộc sống lại càng thêm chật vật.
Chồng em đi xẻ gỗ làm nhà xong là bị trong viện một tháng ở trong viện, xong là về nhà.
Thì nó không làm được việc gì.
Nó toàn là ở nhà trông con thôi.
Những cái chỗ mà rà phá được thì xã cũng đã có định hướng là hiện nay là tìm các cái giống cây ăn quả để trồng cho những cái người bị bom mìn.
Tại chỗ không đi làm được thì sẽ trồng cây, thu nhập bằng cái kinh tế, trồng cây ăn quả.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm do bom mìn.
Theo thống kê, toàn tỉnh có gần 400 nạn nhân của bom mìn.
Trong đó 230 người đã tử vong.
Con số này có thể tăng lên bởi Hà Giang hiện có gần 86.000 hectare đất bị ô nhiễm bom mìn.
Nhưng đến nay, lực lượng công binh chuyên trách mới tiến hành giải phóng được hơn 1.400 hectare.
Bom mìn, vật nổ còn tồn tại sau chiến tranh không chỉ ảnh hưởng đến việc khai thác, sử dụng tài nguyên đất, rừng và nước.
Tác động nhiều mặt đến đời sống của người dân và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc quy tập hài cốt liệt sĩ.
Với cái diện tích hiện nay với trên 2.000 liệt sĩ nằm ở địa hình mà có bom mìn chưa được rà phá.
Thì cũng mong chính phủ quan tâm là ưu tiên cho Hà Giang được thực hiện đề án đó.
Cụ thể đó là việc cấp kinh phí cho Hà Giang được tiến hành rà phá để thực hiện việc quy tập hài cốt liệt sĩ.
Đến nay, công tác rà phá bom mìn, khắc phục vật liệu nổ sau chiến tranh ở Hà Giang còn rất nặng nề.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động này, đòi hỏi phải có sự quan tâm, trách nhiệm của các cấp, các ngành.
Trong phối hợp, huy động, quản lý, sử dụng hiệu quả, tiết kiệm các nguồn lực để khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.